Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tổ chức chương trình gặp gỡ các doanh nghiệp vì trẻ em Việt Nam năm 2000.
Qua đó tri ân các doanh nghiệp thời gian qua đã có nhiều đóng góp cho quỹ nhằm thực hiện các hoạt động nhân đạo vì trẻ em Việt Nam.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã hỗ trợ cho gần 30.000 lượt trẻ em trên toàn quốc với tổng giá trị hỗ trợ gần 22 tỷ đồng.
Trong đó, các em được hỗ trợ với nhiều hình thức bao gồm phẫu thuật tim, phẫu thuật nụ cười, học bổng, dụng cụ học tập, xe đạp hỗ trợ sữa.
Tại buổi gặp gỡ, các doanh nghiệp cũng ký kết thỏa thuận tài trợ cho quỹ từ 1 đến 3 năm liên tục với tổng giá trị hơn 10 tỷ đồng.
Chương trình cũng tiếp tục vận động sự đóng góp từ các doanh nghiệp, mạnh thường quân để tổ chức thành công chương trình Vì trẻ em biển đảo tại Đà Nẵng vào cuối tháng 6.
Nhằm hỗ trợ con em các chiến sĩ biển đảo và con ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.